Trong không khí của ngày khai trường, ngày toàn dân đưa trẻ đến trường và đúng vào dịp hướng tới đại lễ kỷ niệm 110 năm trường Bưởi Chu Văn An.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm và dự lễ khai giảng năm học mới với thầy và trò trường Trung học phổ thông Chu Văn An.
Cùng dự với Chủ tịch nước còn có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước, Bộ Giáo dục và Đào tạo và các đồng chí lãnh đạo của Trung ương và thành phố Hà Nội.
Trường Trung học phổ thông Chu Văn An là ngôi trường lâu đời, giàu truyền thống yêu nước, cách mạng, dạy tốt, học giỏi của nền giáo dục Việt Nam.
Trong suốt lịch sử hào hùng của dân tộc, nhiều thế hệ thầy giáo, cô giáo nhà trường đã nêu gương sáng về tài năng và đức độ.
Cống hiến hết mình cho nền giáo dục và sự nghiệp cách mạng nước nhà.
Trong suốt quá trình 110 năm kể từ ngày thành lập, nhất là những năm gần đây.
Trường Trung học phổ thông Chu Văn An luôn đạt kết quả cao trong giáo dục đào tạo.
Tỷ lệ học sinh đỗ tốt nghiệp, đỗ đại học và nhận học bổng ở các trường đại học danh tiếng nước ngoài luôn ở top đầu cả nước.
Biểu dương những thành tích mà trường Bưởi, Chu Văn An đã đạt được trong thời gian qua.
Chủ tịch nước mong muốn thầy và trò nhà trường tiếp tục ra sức thi đua dạy tốt, học tốt, nâng cao chất lượng công tác quản lý.
Đổi mới phương pháp dạy và học theo hướng hiện đại, giúp học sinh phát triển tư duy sáng tạo, độc lập và khả năng kết nối học tập, tinh thần hợp tác.
Tập trung phát triển trí tuệ, thể chất, hình thành phẩm chất năng lực công dân, phát hiện và bồi dưỡng năng khiếu cho học sinh.
Quan tâm giáo dục nhân cách, đạo đức, lối sống, kiến thức pháp luật, ý thức công dân, lồng ghép giáo dục tích hợp cho học sinh.
Kết hợp chặt chẽ giáo dục nhà trường với giáo dục gia đình và giáo dục xã hội.
Chú trọng đào tạo bồi dưỡng đội ngũ cán bộ quản lý, giáo viên có phẩm chất chính trị, đạo đức tốt, có chuyên môn nghiệp vụ giỏi.
Giữ vững ngọn lửa đam mê với sự nghiệp giáo dục, không ngừng đổi mới, sáng tạo trong dạy học, duy trì kỷ cương, kỷ luật.
Thực sự là tấm gương về đạo đức, tự học và sáng tạo để học sinh noi theo.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng gửi lời.
Chúc tới các thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý, các cháu học sinh cả nước bước vào năm học mới với khí thế mới, quyết tâm mới, đạt nhiều kết quả thành tích xuất sắc hơn nữa.
Đồng thời đề nghị cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban ngành đoàn thể, các bậc phụ huynh tiếp tục quan tâm chăm lo cho sự nghiệp giáo dục, đào tạo.
Tạo điều kiện thuận lợi về cơ sở vật chất, trang thiết bị dạy và học để các em học sinh được học tập, phát triển trí tuệ, kỹ năng, thể lực ngày càng được tốt hơn.